Các dự án nghìn tỷ đắp chiếu là vấn đề nóng tại nghị trường cũng như là dư luận xã hội trong suốt thời gian qua.
Trước những chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Bộ Công Thương đã chỉ đạo các đơn vị rà soát, tập hợp.
Để xử lý các vấn đề tồn tại ở các dự án lớn còn đang chậm tiến độ, kém hiệu quả.
Vậy đâu là hướng giải quyết của Bộ Công Thương và ý kiến của dư luận xã hội trước vấn đề này như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh sau đây.
Năm nhà máy, dự án thua lỗ, hoạt động kém hiệu quả mà Quốc hội đã nêu lên tại nghị quyết chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp thứ hai vừa qua, cộng với 7 nhà máy dự án khác được Ban chỉ đạo bổ sung là 12 dự án.
Nhà máy sản xuất sơ sợi Đình Vũ, một trong năm cái tên được chính phủ nêu tại nghị quyết chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp thứ hai vừa qua, với tổng vốn đầu tư lên tới 325 triệu đô la Mỹ, tương đương 7.000 tỷ đồng.
Sau gần 6 năm đầu tư.
Nhà máy đã phải tạm dừng sản xuất và thua lỗ nặng lên tới hàng nghìn tỷ đồng. Thực tế là nó đã gây một hậu quả rất lớn cho xã hội. Có nghĩa là trong cái bối cảnh tình hình hiện nay là cái ngân sách thì luôn thâm thủng, mà nợ công thì có chiều hướng tăng cao. Thế mà một trong những nguyên nhân của nó là do cái đầu tư không có hiệu quả. Thế thì cụ thể một số dự án, đặc biệt là của Bộ Công Thương thì chiếm một cái tỷ lệ rất là lớn. Thế thì nó gây là thất thoát cái tiền của nhân dân.
Liên quan đến những dự án nghìn tỷ đắp chiếu, cả ngành công thương trong thời gian qua cũng đã phải thừa nhận.
Những tồn tại và phân tích lỗ hổng nằm ở đâu.
Dự án và bài toán chung là đưa ra các phương án xử lý khả thi nhất.
Thì chúng ta phải tìm ra được những cái giải pháp về mặt công nghệ, giải pháp về mặt thương mại, giải pháp về mặt kinh tế.
Một cách đồng bộ và phù hợp với những quy định của pháp luật và đồng thời phù hợp với xu thế phát triển chung.
Của cái công nghệ và của thị trường của thế giới.
Và sau nhiều áp lực, người đứng đầu ngành công thương cũng đã khẳng định trong năm hai nghìn.
Sẽ giải quyết rứt điểm, triệt để những dự án thua lỗ, đồng thời khẳng định làm rõ trách nhiệm pháp lý.
Tính đặc thù và cái bối cảnh của mỗi dự án nó rất khác nhau.
Vì vậy thì chúng ta cũng sẽ phải làm rất thấu đáo theo đúng quy định của pháp luật.
Để làm rõ trách nhiệm của tất cả các cá nhân và các đơn vị tập thể.
có liên quan đến các dự án thua lỗ
Chúng ta làm rõ ra cái trách nhiệm và có những biện pháp để xử lý theo cái trách nhiệm đó.
Thế nhưng tuy nhiên những cái vấn đề đó thì chúng tôi cho rằng chưa quan trọng bằng cái chỗ.
Là chúng ta sẽ phải rút kinh nghiệm lại từ những cái vấn đề này liên quan đến các cái cơ chế.
Chính sách, đặc biệt là các khung khổ pháp lý của chúng ta liên quan đến cái quản lý nhà nước.
Liên quan đến cái quản trị các cái doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhà nước.
Ngoài các biện pháp xử lý, Bộ cũng yêu cầu các tập đoàn, tổng công ty tổ chức kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm cá nhân.
Tổ chức đối với các dự án. Khi tổ chức kiểm điểm, đề nghị tập đoàn tổng công ty.
Mời thêm thành phần ban nội chính, văn phòng chính phủ, tổng cục, cục, vụ chuyên ngành.
Vụ Tổ chức Cán bộ và Thanh tra Bộ, hoàn thành và báo cáo Bộ Công Thương ngay trong tháng 2 năm 2020.